hội đồng nhân dân tỉnh phú thọ khóa mười tám đã khai mạc kỳ họp thứ mười một
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và chỉ đạo kỳ họp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, cố gắng và kết quả.
Mà tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong thời gian qua.
Trong đó 11 trên 12 chỉ tiêu về kinh tế xã hội đạt và vượt kế hoạch.
Tăng trưởng kinh tế duy trì ở mức khá, ước đạt 3,4%, cao hơn so với con số tăng trưởng của cả nước.
phú thọ cũng đã tổ chức thành công đại hội đảng các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cơ bản tán thành với những nhiệm vụ trọng tâm.
Giải pháp chủ yếu đã nêu trong các báo cáo trình tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Đồng thời đề nghị tỉnh Phú Thọ cần quán triệt sâu sắc, tạo sự thống nhất đồng bộ.
Trong nhận thức và hành động của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ và nhóm giải pháp.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Phú Thọ lần thứ 19 đã đề ra.
Tiếp tục tập trung cùng cả nước vừa kiểm soát dịch COVID-19 hiệu quả.
Vừa thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, sớm hoàn thành và triển khai.
Có hiệu quả quy hoạch tỉnh giai đoạn 2021 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Cùng với đó tiếp tục cải thiện mạnh mẽ thực chất môi trường đầu tư kinh doanh.
Thông qua việc đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Đồng thời tập trung chỉ đạo tổ chức tốt cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa mười năm.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một
Phấn đấu xây dựng tỉnh Phú Thọ là tỉnh phát triển hàng đầu của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.